Thông tin về sự trở về của những người từng vượt biên trái phép sang Thái Lan đã làm xôn xao các buôn làng ở xã Ia Le, huyện Chư Pứ của tỉnh Gia Lai.
Chỉ trong thời gian ngắn, hàng chục hộ gia đình có thân nhân vượt biên trái phép sang Thái Lan đã đến gặp và bày tỏ nguyện vọng được chính quyền, lực lượng công an giúp đỡ để con em họ được sớm trở về với buôn làng.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về hoàn cảnh, tâm tư của những gia đình có người thân còn lưu lạc nơi đất khách quê người.
Ngày 3 tháng 7 năm 2015, chúng tôi theo Rơ Ma Thoát, người vừa hồi hương vào ngày 16 tháng 6 năm 2015, đến thôn Kênh Mếch, xã Ea Lê để gặp gia đình Siu Đơn.